Trung Quốc và Belarus vừa đưa ra những đề xuất cho giải pháp hòa bình đối với cuộc xung đột tại Ukraine hiện nay.
Trong đó kêu gọi các bên liên quan kiềm chế, tiến tới hòa đàm và một lệnh ngừng bắn ngay lập tức.
Trong thông điệp thường niên đọc trước Quốc hội Belarus, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã đưa ra công thức hòa bình cho Ukraine.
Trong đó có đề xuất về một lệnh ngừng bắn ngay lập tức mà không kèm bất kỳ điều kiện tiên quyết nào.
Cũng theo ông Lukashenko, các bên cần tiến hành các cuộc đàm phán về một giải pháp hòa bình lâu dài cho Kiev.
Cả về vấn đề lãnh thổ, tái thiết, an ninh và các vấn đề khác.
Từ trụ sở Liên Hợp Quốc, phát biểu trong phiên họp của Hội đồng Bảo an, Phó đại diện thường trực Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Cảnh Sảng cho rằng.
Tất cả các bên trong cuộc xung đột ở Ukraine cần thể hiện sự kiềm chế, tránh làm leo thang căng thẳng.
Và cộng đồng quốc tế cũng cần tạo điều kiện cho các cuộc đàm phán hòa bình cho Ukraine.
Ông Cảnh Sảng khẳng định Trung Quốc giữ quan điểm rõ ràng và nhất quán trong vấn đề Ukraine.
Đồng thời sẽ tiếp tục đóng vai trò xây dựng trong việc đạt được lệnh ngừng bắn để chấm dứt xung đột ở quốc gia Đông Âu này.